Liên quan đến vụ việc 4 trẻ tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh vào ngày 20 tháng 11 vừa qua.
Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận 8 bệnh nhi chuyển lên từ Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh để theo dõi và điều trị.
Hiện có 4 bệnh nhi cần phải theo dõi chức năng sống hàng giờ.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điển, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trong 8 bệnh nhi mà Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận, có 6 bệnh nhân sơ sinh và 2 bệnh nhân ngoài tuổi sơ sinh.
Nhưng đều đẻ non và được điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh từ khi sinh ra đến nay.
Riêng hai bệnh nhi ngoài tuổi sơ sinh đang được điều trị như các bệnh nhi khác tại bệnh viện.
Sáu bệnh nhân nhi còn lại được chia làm hai nhóm, hai em bé được cho thở oxy cần phải được theo dõi tích cực.
Và bốn em bé khác được cách ly để theo dõi chức năng sống hàng giờ.
Trong đó có 3 bệnh nhi rất nặng.
Bệnh nhân tại khoa sơ sinh thì chúng tôi đã đưa ra các giải pháp.
Giải pháp thứ nhất đầu tiên rất quan trọng đó là phải theo dõi các chỉ số sống.
Cho các em bé, theo dõi về lâm sàng, theo dõi về xét nghiệm.
Và đặc biệt nữa là theo dõi chức năng của các cơ quan cho các em bé.
Để mà đưa ra kịp thời được những cái dấu hiệu của tình trạng sốc sớm, ví dụ như vậy.
Thế vấn đề thứ hai nữa là các bệnh nhân này thì đều phải khi mà nhập vào thì chúng tôi đều cho cái cách ly.
Do là ở cái tình trạng nhiễm trùng nặng đấy và cũng chưa thực sự rõ là cái nhiễm khuẩn gì.
Thế do vậy chúng tôi đều đưa vào cách ly và tại một buồng có 4 cháu nhiễm khuẩn nặng.
Thì chúng tôi đã đưa vào một buồng cách ly tại khoa sơ sinh.
Còn hai cháu kia thì có thể là xu hướng nếu mà theo dõi mà không có tình trạng nhiễm trùng nặng.
Thì chúng tôi có thể ghép mẹ được.
Vấn đề thứ ba nữa là sẽ sàng lọc cái nhóm đối tượng này bằng những cái ví dụ như là cấy phân.
Ở trong hậu môn để xem có cái vi khuẩn gram âm mà kháng carbapenem hay không.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điền, các trường hợp nhiễm khuẩn huyết.
Thường xảy ra đối với những trẻ đẻ non do hệ thống miễn dịch và các cơ quan trong cơ thể chưa trưởng thành.
Cộng với bệnh lý nền như bệnh đau, tim bẩm sinh khiến cho nguy cơ nhiễm khuẩn của các bệnh nhi này càng cao hơn.
Trên thế giới, các bệnh nhi nhiễm khuẩn huyết có sốc nhiễm khuẩn kèm theo có tỷ lệ tử vong cao.
Thậm chí có thể lên tới 80.
Hiện nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã cố gắng khống chế tỷ lệ tử vong của các đối tượng này.
Giảm xuống dưới mức 50.
Khi mà yếu mà cái vi khuẩn nó trội lên trở thành gây bệnh chẳng hạn.
Thì cái hệ thống miễn dịch của chúng ta nó sẽ đáp ứng được tốt.
Nhưng mà trên nền của những em bé mà có đau, bệnh đau chẳng hạn.
Hay là bị tim bẩm sinh chẳng hạn, hay là bị đẻ non chẳng hạn.
Thì đấy là những cái cơ thể mà có hệ thống miễn dịch rất kém.
Và cái đó nó có thể trở thành cái tình trạng gây bệnh rất là cao.
Và để mà khống chế và những cái yếu tố tiên lượng tử vong của những cái tình trạng nhiễm khuẩn này.
Là phụ thuộc rất nhiều vào những cái yếu tố bệnh nền của bệnh nhân và những cái cơ địa của bệnh nhân.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Các chẩn đoán của Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh và Bệnh viện Nhi Trung ương không có sự khác biệt.
Bệnh viện Nhi Trung ương cũng sẽ tham gia vào hội đồng khoa học để tìm hiểu về mặt chuyên môn.
Xem bốn cháu bé tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh được chẩn đoán mức độ bệnh ra sao.
Và cách chăm sóc điều trị của nhân viên y tế có đầy đủ hay không.